Công an quận Tân Phú, tp Hcm cho biết đang lập hồ sơ xử lý hàng chục người dương tính với ma túy.
Trong quán bar New Club trên đường Tân Sơn Nhì, phường Tân Thành.
Cụ thể vào dạng sáng ngày 21 tháng 2, lực lượng chức năng đã test nhanh ma túy đối với 200 khách trong quán.
Và xác định 50 người có kết quả dương tính với ma túy.
Sau khi tạm giữ các đối tượng có liên quan, Ban chỉ huy công an quận Tân Phú đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Phối hợp với công an phường Tân Thành tiếp tục sàng lọc những đối tượng khác để đưa về trụ sở lấy lời khai.
Và làm rõ những sai phạm của quán bar để xử lý theo quy định của pháp luật.